Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Kon Tum cho biết.
Những ngày qua, do ảnh hưởng của mưa bão kéo dài liên tục trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Đã làm sạt lở nhiều tuyến đường, cuốn trôi cầu dân sinh.
Hàng chục hecta hoa màu của người dân ngập sâu trong nước và khiến hai người tử vong.
Nạn nhân là em Y Liên sinh năm 1998 ở xã Ngọc Yêu, huyện Tu Mơ Rông.
Và Trung úy Phạm Ngọc Hải sinh năm 1981, trú tại huyện Đắc Tô.
Bị lũ cuốn trôi khi đang làm nhiệm vụ tại chốt phòng chống COVID-19 trên địa bàn huyện Đắk Glei.
Tỉnh Con Tum cũng đã gửi lời thăm hỏi chia buồn đến các gia đình nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo các huyện thành phố khẩn trương thực hiện các biện pháp hỗ trợ.
Khắc phục hậu quả do mưa lũ và bảo đảm an toàn cho người dân.